Hình ảnh khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám không còn giữ được vẻ rêu phong cổ kính như cũ.
Mà thay vào đó là một lớp áo mới sáng sủa hơn, khiến dư luận đặc biệt quan tâm.
Không chỉ thế, sau Văn Miếu và bia tưởng niệm các chiến sĩ trận vong ở Huế.
Thì chỉ một hai ngày trước, hình ảnh đoan môn của Hoàng thành Thăng Long với một màu áo lạ.
Lại càng khiến câu chuyện trùng tu hay làm mới tiếp tục nóng trở lại. Cách đây khoảng hơn một tuần, khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đã được tiến hành quét vôi, sửa lại hệ thống tường bao và bờ kè của một số công trình đã bị cũ mốc. Theo đó, các khu vực cổng, đại.
Trung Môn, giếng Thiền Quang và khu nhà thờ, các khu vực hồ đều được quét một lớp vôi truyền thống nhằm tránh tình trạng rêu phong, ảnh hưởng tới chất lượng các công trình. Thế nhưng, Văn Miếu Quốc Tử Giám là di tích quốc gia đặc biệt.
Người dân đã quen với một hình ảnh Văn Miếu trầm mặc, cổ kính.
Do vậy, việc quét vôi lại đã khiến nhiều người bất ngờ và tỏ ra lạ lẫm với di tích cổ này.
Theo mình thấy thì tường rêu phong thì cũng có cái hay của nó là có nét cổ kính.
Nhưng mà nếu mà vôi lại như thế này thì cũng có hiện đại hơn một chút.
Tuy nhiên, đại diện Trung tâm Hoạt động Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám cho biết.
Đây là hoạt động chuyên môn nghiệp vụ hàng năm.
Và đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn để nghiên cứu kế hoạch bảo dưỡng.
Vệ sinh ở một số hạng mục di tích một cách hợp lý và đúng quy trình.
Cái việc quét vôi và vệ sinh đó đã có một sự chuẩn bị rất là kỹ và có kế hoạch rõ ràng.
Và đặc biệt là việc mời một cái đơn vị chuyên môn có uy tín.
Và đó chính là trung tâm công nghệ kỹ thuật của Viện Bảo tồn Di tích.
Từ câu chuyện liên quan đến khảo sát đánh giá.
Cho đến trực tiếp làm việc quét vôi đó.
Cũng gần thời điểm Văn Miếu được bảo dưỡng, quét vôi mới.
Đài tưởng niệm chiến sĩ trận vong tại thành phố Huế.
Một công trình cổ có giá trị kiến trúc nghệ thuật độc đáo.
Cũng được trùng tu với một diện mạo khá mới lạ.
Rồi mới chỉ cách đây 1-2 ngày, Đoan Môn tại Hoàng thành Thăng Long.
Cũng được khoác lên mình một màu áo mới bởi công cuộc trùng tu và bảo dưỡng.
Trước các sự việc này.
Cục Di sản cho biết. Chúng tôi cũng đã kiểm tra thì cái việc quét vôi này cũng là nằm trong cái chủ trương hàng năm của Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Cũng đã báo cáo cơ quan có thẩm quyền của thành phố Hà Nội.
Đã nghiên cứu kỹ vật liệu đưa vào quét vôi là cái vật liệu truyền thống.
Và cũng dùng cái biện pháp truyền thống để quét vôi.
Các cái điểm quét vôi là những cái điểm mà có cái hiện tượng xuống cấp.
Sau hàng loạt sự việc xảy ra với các công trình cổ.
Nhiều người đặt ra câu hỏi, liệu rằng trùng tu có nhất thiết là làm mới công trình?
Chúng ta có một cái quan niệm rất là buồn cười.
Rằng là khi trùng tu thì làm cho nó mới ra.
Thế nhưng mà trùng tu và bảo tồn di tích nghĩa rằng làm giữ nó nguyên trạng.
Vẫn giữ được tinh thần của nó.
Và cũng phải biết rằng là cái khí hậu nhiệt đới gió mùa của Việt Nam mình.
Thì bằng cách nào đó rất là nhanh thôi.
Nó sẽ bị mốc xám và bị rêu.
Và chính cái màu rêu đó, cái màu mốc đó.
Chính là nó nằm trong tâm thức của mọi người.
Đó là chính sự cổ kính.
Xung quanh câu chuyện trùng tu di tích từ trước tới nay.
Đã có rất nhiều chuyện để bàn.
Nhiều nhà nghiên cứu đồng thuận rằng.
Chúng ta đang quá thiếu kinh nghiệm trong việc trùng tu.
Mặc dù việc bảo dưỡng quét vôi nhằm mục đích tránh rêu mốc của các công trình kể trên.
Là đúng quy trình và chưa gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới giá trị văn hóa, kiến trúc.
Nhưng vẫn cần phải nhắc lại.
Rằng đối xử với di sản cần tôn trọng lịch sử.